Xe múc đến tìm kiếm ba nạn nhân nghi mắc kẹt trong đám cháy. Ghi nhận tại hiện trường cho thấy đám cháy cơ bản đã được khống chế, tuy nhiên bên trong ngôi nhà đã bị cháy đen. Trần tường nhà có dấu hiệu đổ sụp nên việc tìm kiếm các nạn nhân còn gặp nhiều khó.